Thưa quý vị, ngày 6 tháng 4, Công an phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk cho biết đã nhận được trình báo và đang vào cuộc xác minh.
Làm rõ vụ một tài xế bị hành khách say xỉn tấn công ngay trên xe.
Theo anh VMH, tài xế taxi, khoảng 22 giờ ngày 4 tháng 4, anh đón hai hành khách tại một quán nhậu trên đường Trần Hữu Dực.
Thành phố Buôn Ma Thuột để đến một quán karaoke trên đường Yut.
Quá trình di chuyển, người đàn ông ngồi ghế phụ trước yêu cầu tài xế mở máy lạnh vì nóng.
Lúc này anh Hát trình bày đã mở máy lạnh từ trước và nói rằng nếu cảm thấy nóng để mở thêm cửa kính lấy gió.
Tuy nhiên, khi nam tài xế vừa hé cửa kính, người đàn ông cho rằng bỏ tiền đi taxi mà không mở máy lạnh.
Nên anh Hát tiếp tục kéo kính lên rồi di chuyển tiếp.
Cũng theo anh Hát, khi xe đi được một lát, vị khách đã dùng tay đập vào cửa kính.
Trước sự việc anh Hát có thắc mắc, người khách nói không sao.
Tiếp đó, khi anh Hát dừng xe thì bất ngờ bị vị khách tấn công khiến anh bị thương.
Toàn bộ sự việc đều được camera của xe ghi lại.
Đoạn clip sau đó được lan truyền lên mạng xã hội.
Qua nội dung đoạn clip, vị khách có biểu hiện say xỉn, thái độ bất mãn với nam tài xế.
Liên tục nói chuyện khó chịu và muốn tấn công tài xế.
Khi xe dừng lại, vị khách mở cửa, dùng chân tác động vào tài xế đang ngồi trên xe.
Sau đó một người đàn ông mặc đồ Grab vào can ngăn để hành khách này dừng việc tấn công lại.
Liên quan đến vụ truy sát dẫn đến tai nạn khiến hai người tử vong ở thành phố Dĩ An.
Ngày 6 tháng 4, Công an Bình Dương cho biết đơn vị đã tạm giữ 12 thanh niên để điều tra.
Trong đó kẻ cầm đầu mới 19 tuổi.
Ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bình Dương tạm giữ 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi sát hại người và gây dối trật tự công cộng.
Theo đó, Trương Tấn Lộc sinh năm 2005, quê An Giang, mâu thuẫn cãi nhau với Trần Chính Minh.
Chưa rõ nhân thân lai lịch nên cả hai hẹn gặp nhau để nói chuyện.
Khoảng 19 h ngày hai tháng 4, Lộc đã rủ thêm nhóm bạn xã hội đi trên 8 xe máy.
Mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của Minh.
Đến trước cổng trung tâm y tế thành phố Di An, nhóm của Lộc gặp BAK sinh năm 2008.
Quê An Giang, điều khiển xe máy chở TCN sinh năm 2008, quê Thừa Thiên Huế.
Lộc tưởng cả hai người này cùng nhóm với Minh nên đã cầm hung khí đuổi theo.
Do chạy với tốc độ cao, xe máy của K và N va chạm với xe máy của hai người phụ nữ.
Chở theo một cháu bé đang di chuyển hướng qua đường, khiến Ca và một người phụ nữ tử vong.
Những người còn lại bị thương.
N sau đó bị nhóm của Lộc chạy đến dùng dao tấn công rồi rời khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, nhóm của Lộc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Công an cũng thu giữ 3 dao tự chế, 8 xe máy là phương tiện mà nhóm này sử dụng để gây án.
Mới đây, trường Trung học phổ thông quốc tế Mỹ, thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi làm việc với đại diện.
Của hơn 1.200 phụ huynh đang có con học tại trường và kế hoạch tái cấu trúc trong thời gian tới.
Theo biên bản làm việc, ông Hồ Quang Trung, thành viên Hội đồng AIS.
Cho biết tình hình tài chính của trường gặp khó khăn.
Trường đã nêu ra nhiều phương án để mời gọi nhà đầu tư hợp tác nhằm duy trì hoạt động.
Song song đó, đối với số tiền phụ huynh đã đóng, trường dự kiến phát hành cổ phiếu cho phụ huynh.
Ông Trung thay mặt trường nhận lỗi với phụ huynh về các sự việc đã xảy ra trong thời gian qua.
Trường sẽ tìm nguồn tài chính để hoạt động lâu dài và sẽ có thông báo chính thức tới phụ huynh về vấn đề này.
Cũng theo ông Trung, trường đang thực hiện chấm công tháng 3 cho đội ngũ nhân sự.
Duyệt lệnh trả lương cho đội ngũ, nhưng ngân hàng báo lỗi hệ thống nên họ chưa nhận được.
Bà Chandra Magowan, hiệu trưởng nêu thực tế, có 2-3 giáo viên từ chối quay lại trường cho đến khi nhận hết lương tháng 3.
Hiện hai giáo viên chưa làm hồ sơ nghỉ việc nên trường chưa phân bổ cụ thể.
Đối với các lớp thiếu giáo viên, trường chuyển học sinh xuống phòng thư viện và tự học theo sự giám sát của quản thư.
Đến nay đã có 5 giáo viên ngừng công tác.
Và 15 giáo viên nghỉ với nhiều lý do khác nhau.
Trường sẽ rà soát lại đội ngũ giáo viên sau kỳ trả lương tháng 3.
Với tình hình nhân sự và điều kiện hoạt động hiện tại, nếu trường thực hiện đầy đủ phí vẫn duy trì được chương trình.
Về phía phụ huynh tham gia cuộc họp, đại diện phụ huynh cho biết trường đã bị mất lòng tin từ phụ huynh.
Do không đưa ra được phương hướng hoạt động lâu dài.
Vì thế, việc kêu gọi đóng tiền từ phía phụ huynh rất khó.
Vị này đề nghị trường đưa ra kế hoạch của chương trình học tú tài quốc tế và các phương án dự phòng đến phụ huynh.
Đồng thời đề xuất có buổi họp giữa Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, nhà đầu tư, hiệu trưởng trường và phụ huynh học sinh.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Phước.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng truy bắt nhóm đối tượng liên quan đến vụ án ma túy.
Tại khu vực xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Theo thông tin ban đầu, lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng và thu giữ một số vật chứng có liên quan để điều tra.
Tuy nhiên, riêng đối tượng Lê Minh Công sinh ngày 6 tháng 8 năm 2000, quê quán xã Hoạt Giang, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Thường trú thôn Bù Gia Phúc 2, xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, là người có liên quan.
Đã lợi dụng khu vực hiện trường có địa hình cây cối rậm rạp để lẩn trốn.
17 h ngày 5 tháng 4, hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Bình Phước đã được huy động tổ chức bao vây, truy tìm đối tượng Lê Minh Công.
Công an tỉnh Bình Phước kêu gọi đối tượng nhanh chóng ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Mặt khác, công an tỉnh cũng đề nghị thân nhân đối tượng Lê Minh Công vận động và đưa đối tượng ra trình diện sớm để làm việc.
Đồng thời, công an tỉnh đã kêu gọi mọi người dân nếu ai phát hiện hoặc có thông tin về đối tượng Lê Minh Công.
Thì cung cấp cho cơ quan công an tỉnh qua số điện thoại.
Thông tin của người cung cấp sẽ được bảo mật và có phần thưởng cho những thông tin có giá trị bắt giữ được đối tượng.
Mọi hành vi che giấu hoặc không tố giác đối tượng Lê Minh Công của cá nhân tổ chức đều vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, mới đây Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ giảm cho bà Nguyễn Phương Hằng 3 tháng tù.
Dù bị cáo này không có kháng cáo. Vậy điều này có đúng luật hay không? Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Mặc dù chấp nhận bản án 3 năm tù giam và đã đi thụ án, nhưng bất ngờ tại phiên phúc thẩm ngày 4 tháng 4.
Bà Nguyễn Phương Hằng được giảm từ 3 năm tù xuống còn 2 năm 9 tháng, giảm 3 tháng tù.
Trao đổi về việc này, luật sư Trần Đình Dũng, đoàn luật sư tp Hcm cho hay.
Căn cứ Điều 345 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015, trong vụ án hình sự khi xét xử phúc thẩm.
Ngoài việc xem xét các phần có kháng cáo, các phần có kháng nghị, tòa án phúc thẩm còn có thẩm quyền.
Xem xét thêm các phần khác của bản án sơ thẩm, không bị kháng cáo, kháng nghị.
Vì vậy, dù bà Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo về mức án của mình ở bản án sơ thẩm.
Nhưng xét thấy có một số yếu tố có căn cứ giảm án cho bị cáo và cần thiết thì cấp phúc thẩm xem xét tuyên giảm án.
Đây là quyền luật định của hội đồng xét xử phúc thẩm thực hiện khi cần thiết.
Như vậy, mặc dù bị cáo không kháng cáo nhưng tòa phúc thẩm vẫn có thể giảm án là đúng theo quy định pháp luật.
Thẩm quyền cấp phúc thẩm không chỉ nằm trong phạm vi đưa ra tranh tụng tại phiên tòa phúc thẩm.
Những vấn đề có kháng cáo kháng nghị mà còn xem xét toàn diện vụ án để nếu cần thiết sẽ tuyên xử trong bản án phúc thẩm.
Trước đó tại phiên phúc thẩm, dù không có kháng cáo nhưng bà Nguyễn Phương Hằng vẫn xin được giảm án. Hội đồng xét xử nhận định.
Dù bị cáo Nguyễn Phương Hằng không kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, nhưng bị cáo đã nộp tiền án phí, khắc phục hậu quả.
Nên đề nghị xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo là có căn cứ.
Vì vậy cấp phúc thẩm đã giảm cho bị cáo 3 tháng tù.
Được biết, bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt tạm giam vào ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Tính đến ngày 6 tháng 4 năm 2024 thì bị cáo đã chấp hành án được 2 năm 12.
Ngày. Ngày 5 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phạm Văn Thiện, 32 tuổi, quê Bến Tre.
Và Dương Trí Khang, 22 tuổi, ngụ quận 5 tp hcm về hành vi sát hại người.
Theo đó, do Thiện và người yêu là chị Nguyễn Thị Thu Tê thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Nên anh ta nghi ngờ chị Trần Thị Thanh Liên cùng buôn bán ở chợ Hòa Bình nói xấu mình với chị T.
Bực tức, Thiện đã nảy sinh ý định trả thù.
Để thực hiện ý định, Thiện sử dụng Google Maps để định vị vị trí nhà chị Liên.
Ngày 23 tháng 12 năm 2022, Thiện rủ Khang cùng đi đốt nhà của chị Liên.
Sau khi chuẩn bị ổ khóa, khoảng 20 giờ cùng ngày, cả hai đến nhà chị Liên ở xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Trên đường đi, Thiện mua tiền vàng mã và xăng, hộp quẹt.
Tới nhà chị Liên, Thiện dùng ổ khóa mang theo, khóa trái cửa từ bên ngoài.
Rồi giải vàng mã, đổ xăng lên châm lửa đốt, rồi cả hai bỏ đi.
Phát hiện lửa khói bốc lên từ tầng trệt, chồng chị Liên chạy xuống mở cửa.
Thì phát hiện cửa bị khóa từ bên ngoài nên gọi vợ con thoát ra bằng cửa sổ thông gió tầng 1 và đi trình báo công an.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định là Thiện và Khang nên nhanh chóng bắt giữ.
Tại phiên tòa, cả hai thừa nhận hành vi phạm tội như truy tố.
Cả hai bị cáo khai việc đốt nhà chị Liên chỉ nhằm mục đích hù dọa cảnh cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho rằng Thiện và Khang nhận thức được xăng là chất cháy nguy hiểm.
Việc khóa cửa với mục đích không để người trong nhà chạy thoát, dù biết lửa có khả năng thiêu dụi căn nhà, gây thiệt mạng những người trong nhà.
Sẽ thấy hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xem thường pháp luật, gây hoang mang dư luận, xâm phạm sức khỏe của người khác.
Tuy nhiên, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Nên sau khi xem xét, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thiện 12 năm tù, bị cáo Khang 9 năm tù.
Liên quan vụ cuộn thép rơi trúng người đi đường tại phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Ngày 5 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an tỉnh Bình Dương cho hay đã hoàn tất thủ tục.
Chuyển hồ sơ vụ việc đến công an phường Phú Lợi làm rõ, xử lý theo quy định.
Theo pc 8, đây không phải là tai nạn giao thông.
Quá trình xác minh, lực lượng chức năng xác định vụ việc liên quan đến một dạng tai nạn khác do quá trình kinh doanh.
Vận hành máy móc đưa hàng hóa lên xe nhưng gặp sự cố dẫn đến cuộn thép rớt va trúng xe máy.
Vì vậy, PC08 đã chuyển hồ sơ vụ việc đến công an địa phương để xử lý theo quy định.
Trước đó khoảng 11 giờ ngày ba tháng 4, xe đầu kéo mang biển kiểm soát thành phố Hồ Chí Minh.
Do tài xế tvt 47 tuổi, ngụ thành phố Thủ Dầu Một cầm lái, chở theo nhiều cuộn thép đi trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Hướng từ thị xã Bến Cát đi thành phố Di An.
Khi đi tới địa bàn phường Phú Lợi thì một cuộn thép bất ngờ rơi xuống đường và trúng xe máy do người đàn ông cầm lái chạy cùng chiều.
Cú va chạm khiến người đàn ông cùng xe máy ngã xuống đường, nạn nhân bị thương nhẹ được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe máy hư hỏng nặng, cuộn thép có đường kính khoảng 1 m, dài 3 m nằm trên đường.
Cạnh bên là xe đầu kéo gây tai nạn với 15 cuộn thép có kích thước tương tự còn trên xe.
Thưa quý vị, mới đây Bệnh viện Đa khoa huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã tiếp nhận cấp cứu bệnh nhi nữ sinh năm 2016.
Trú tại xã Hua Chai, trong tình trạng nguy kịch do ngộ độc lá ngón giờ thứ tư, tiên lượng nặng, đe dọa tử vong.
Bệnh nhi sinh năm 2016 tên LTS ở huyện Mường La, Sơn La. Bé được gia đình phát hiện đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Mường La.
Lúc 15 giờ chiều ngày 1 tháng 4 trong ngừng tuần hoàn, ngừng hô hấp, ngộ độc lá ngón giờ thứ tư.
Theo lời kể của gia đình bệnh nhi LTS, khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, mẹ bé S đã giã lá ngón trộn với Coca-Cola rồi ba mẹ con cùng uống.
Em trai và mẹ bé S đã tử vong ngay tại chỗ, còn bệnh nhi LTS sau khi uống có dấu hiệu mệt mỏi, hoa mắt, chóng mặt, đau bụng, nôn nhiều, tím tái, khó thở.
Tại khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Mường La, bệnh nhi hôn mê sâu, gọi hỏi không trả lời, không đáp ứng, tím tái toàn thân.
Đồng tử hai bên giãn 2,5 mm, da niêm mạc nhợt nhạt. Bé thở ngáp cá, có cơn ngừng thở kéo dài, không bắt được mạch, không nghe được tiếng tim.
Bác sĩ tiên lượng tình trạng bệnh nhi nặng nề, đe dọa tử vong.
Ngay lập tức, các bác sĩ đã thực hiện cấp cứu ngừng tuần hoàn, ngừng hô hấp cơ bản, ép tim ngoài lồng ngực với tần số 100 lần trên một phút.
Khai thông đường thở, hút đầm rãi, bóp bóng ambu có oxy.
Bệnh nhi cũng được đặt nội khí quản, thở máy, thiết lập hai đường truyền tĩnh mạch, đồng thời rửa dạ dày và điều trị chăm sóc tích cực.
Sau một ngày điều trị, bệnh nhi đã qua cơn nguy kịch, được cứu sống thành công.
Bệnh nhi tỉnh táo hoàn toàn, hô hấp đảm bảo, mạch huyết áp ổn định, đã ngưng được thuốc vận mạch, vận động chân tay bình thường.
Ngừng thở máy và rút ống nội khí quản, tự thở tốt.
Bệnh nhi tiếp tục được các bác sĩ điều dưỡng theo dõi điều trị và chăm sóc tích cực.
Ban chấp hành công đoàn Đoàn Thanh niên cùng đại diện lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Mường La đã đến khoa hồi sức cấp cứu thăm hỏi.
Động viên và trao quà cho bệnh nhi LTS, đồng thời hỗ trợ suất ăn cho bệnh nhi trong thời gian điều trị tại bệnh viện.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ người đàn ông dùng dao đâm một người phụ nữ hàng xóm tử vong.
Theo đó, một đối tượng đã thủ sẵn dao trong người sang tìm hàng xóm nói chuyện.
Nhưng không gặp được nên đã rút dao tấn công vợ hàng xóm rồi chạy về nhà cố thủ.
Cú đâm hiểm khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Thông tin ban đầu lúc 11 h 40 phút ngày 4 tháng 4, ông Vũ Văn Thắng, 50 tuổi, ngụ ấp 8 xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Sang nhà hàng xóm tìm ông HNT 53 tuổi nói chuyện.
Khi đến nhà ông T, bà LTH.
Vợ ông Tê đi ra trước hỏi ông Thắng kiếm chồng bà làm gì.
Ông Thắng nói kêu ông Tê ra nói chuyện.
Sau đó, bà Hát nói chồng bà đang ăn cơm, có chuyện gì thì chiều nay quay lại.
Lúc này, chồng bà Hát đang trong nhà nói với Gia, giữa tao với mày không có chuyện gì để nói.
Liền lúc đó, ông Thắng xông vào dùng dao chuẩn bị từ trước tấn công bà Hát một nhát dao vào phía dưới lồng ngực trái.
Rồi bỏ chạy về nhà.
Gia đình đã đưa bà Hát đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Thới Bình.
Nhưng đến 12 h 30 phút cùng ngày.
Bà Hát tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau điều tra xử lý.
Thông tin từ Công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Ngày 5 tháng 4, đơn vị vừa phối hợp bắt giữ một đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Công an huyện Thanh Liêm, ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Nhận được đơn trình báo của anh NVM, sinh năm 1994, ở huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị một đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội với số tiền 2,5 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã điều tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Sơn Bách.
Sinh năm 1990, trú tại thôn Nội Xá, xã Vạn Thái, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn giả danh nhân viên của công ty xổ số kiến thiết miền Bắc.
Có thể cung cấp số lô, số đề trúng trước giờ quay trong ngày để bán cho người mua.
Bách đã đăng tải các thông tin lên mạng xã hội Zalo và Facebook để lừa đảo.
Yêu cầu người mua chuyển tiền trước rồi mới cung cấp số lô số đề.
Sau khi nhận được tiền, Bách sẽ cung cấp cho người mua số lô đề bất kỳ.
Nếu không trúng thưởng, đối tượng sẽ chặn liên lạc để chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 2 năm 2024 đến nay, đối tượng Nguyễn Sơn Bách đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của hàng chục bị hại trên toàn quốc với số tiền chiếm đoạt trên 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 5 tháng 4, người dân phản ánh thông tin xuất hiện bãi đất đá, xà bần nằm sát bờ sông Hàn.
Đoạn dọc đường Trương Dương ở khu vực chân cầu Trần Thị Lý, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi nhận phản ánh và trưa cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
đã đến hiện trường kiểm tra nóng, làm rõ thông tin vụ việc.
Tại đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn.
Phối hợp kiểm tra xử lý đưa phương tiện đến xử lý đất đá, xà bần.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu chính quyền hai quận phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng.
Để xử lý các vấn đề trật tự xã hội liên quan, vì đây là khu vực thí điểm phố đêm du lịch.
Trong chiều ngày 5 tháng 4, lực lượng chức năng đã huy động máy xúc, nhân lực để san gạt, cải tạo hiện trạng.
Đại diện đơn vị thi công phố đêm du lịch cho rằng, khoảng cuối tháng 3, đơn vị cho người dọn dẹp rác thải.
Lau sậy tại khu vực trên thì đất đá xà bần mới lộ ra, khiến mọi người hiểu lầm có người đổ trộm phế thải xây dựng lấn sông Hàn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn cũng cho rằng không có chuyện đổ trộm xà bần.
Tại khu vực trên như người dân phản ánh.
Được biết, khu vực này là nơi được Đà Nẵng tổ chức thí điểm phố đêm du lịch với quy mô gồm diện tích mặt đất.
Và cầu đi bộ Nguyễn Văn Trỗi. Thời gian thí điểm từ quý 1 năm 2024 đến hết năm 2024.
Và hiện các đơn vị thi công đang dọn dẹp cỏ, rác thải, đất đá.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Theo đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Mới đây, đơn vị lập chốt xử lý nồng độ cồn trên đường Nguyễn Cơ Thạch, quận Nam Từ Liêm.
Nhiều trường hợp chỉ vì uống một cốc bia cho mát mà bị xử phạt do vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Cụ thể, lúc 21 h ngày 5 tháng 4, tổ công tác phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 30H 936XX do anh KVC sinh năm.
1985 ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, anh C vi phạm ở mức 0,334 mg trên lít khí thở.
Với vi phạm này, tài xế C sẽ bị xử phạt 17 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 17 tháng và bị tạm giữ phương tiện.
Phân trần với tổ công tác, anh Dê cho biết.
Do thời tiết oi nóng nên buổi tối cùng ngày, anh và một số người bạn đã uống bia cho mát và dính vi phạm nồng độ cồn.
Khoảng 10 phút sau, cảnh sát giao thông tiếp tục phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 30A 348XX do một nam tài xế điều khiển.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, người đàn ông này vi phạm ở mức 0,230 mg trên lít khí thở.
Phân trần với tổ công tác, nam tài xế ô tô cho biết.
Vào chiều cùng ngày, anh có sử dụng bia cùng với đồng nghiệp trong cơ quan nên đã chót dính vi phạm.
Tiếp đó đến 21 h 20 phút.
Cùng ngày, tổ công tác phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 30K 682XX do anh DTH sinh năm 1978 ở quận Nam Từ Liêm điều khiển.
Tuy nhiên, khi tổ công tác yêu cầu anh Hát thổi vào máy đo nồng độ cồn thì máy báo kết quả bằng không.
Tổ công tác sau đó đã cho anh Hát thổi lại lần hai thì máy báo kết quả là 0,084 mg trên lít khí thở.
Với mức vi phạm này, anh Hát sẽ bị xử phạt 7 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 11 tháng.
Ngày 5 tháng 4.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ va chạm giao thông nghiêm trọng khiến một thai phụ tử vong thương tâm.
Thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 4.
Một người phụ nữ mang thai điều khiển xe máy lưu thông đến khu vực ngã tư Chợ Sơn.
Thuộc địa bàn xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An thì xảy ra va chạm với một chiếc xe bồn.
Vụ tai nạn khiến người phụ nữ tử vong.
Theo lãnh đạo xã Nghi Thạch, người phụ nữ gặp nạn đang mang thai.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Trong một diễn biến khác, ngày 5 tháng 4, trên mạng xã hội chia sẻ đoạn clip về vụ tai nạn giao thông nguy hiểm.
Vị trí xảy ra tai nạn tại một khúc cua trên quốc lộ 46C, đoạn qua địa bàn xã Thanh Mỹ, Thanh Chương, Nghệ An.
Hai chiếc xe máy lưu thông ngược chiều với tốc độ nhanh tông trực diện vào nhau.
Vụ việc trên xảy ra vào khoảng 11 h 35 phút ngày 4 tháng 4, thời điểm xảy ra tai nạn.
H sinh năm 2008, chú xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương, điều khiển xe máy trên đường đi học về.
Khi đến địa điểm trên, xe của em Hát đối đầu với chiếc xe máy do ông VM sinh năm 1965.
Chú xã Thanh Hòa, huyện Thanh Chương điều khiển chạy ngược chiều.
Cú va chạm mạnh khiến hai nạn nhân ngã ra đường, bị thương nặng.
Tối mùng 5 tháng 4, tại khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác của Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng Điện Biên.
Và các đơn vị phối hợp đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thảo A Giàng.
Sinh năm 2004, trú tại bản Trạm Púng, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đang vận chuyển 120 viên ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Đấu tranh khai thác nhanh, Thảo A Già khai nhận được một người đàn ông trú cùng bản tên là Liều A Súa.
Sinh năm 1998, thuê vận chuyển số ma túy trên từ khu vực biên giới Việt Nam Lào về đến bản Đề Bua.
Xã Phìn Hồ, giao cho một người đàn ông không rõ danh chính thì được nhận tiền công là 11 triệu đồng.
Liều A Súa đi trước làm hoa tiêu và cảnh giới.
Mở rộng điều tra và truy xét, vào lúc 20 giờ tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Liều A Súa.
Khi đang lẩn trốn ở mương nước trên rìa đồi ở khu vực mốc 66 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày 6 tháng 4, tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến hai học sinh tiểu học tử vong.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 5 tháng 4, do được nghỉ học chính khóa ở trường.
Hai học sinh VKH sinh năm 2015 và VTMP sinh năm 2016 cùng học trường tiểu học Tén Tần.
Thị trấn Mường Lát, huyện Mường Lát, ra khu vực suối Sim gần nhà lấy rêu về ăn.
Lúc này hai em không may ngã vào vũng nước sâu dẫn tới đuối nước.
Đến khoảng 17 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai cháu.
Chính quyền địa phương và người dân đã đến chia sẻ, động viên và hỗ trợ gia đình lo hậu sự cho.
Theo phong tục địa phương.
Được biết, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa liên tiếp xảy ra các vụ đuối nước thương tâm ở trẻ em.
Chiều ngày 5 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức khám nghiệm, điều tra.
Làm rõ vụ nghi án mạng khiến một người tử vong sau mâu thuẫn khi hát karaoke.
Nạn nhân là ông Lâm Tấn Hát, 45 tuổi, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng.
Người được cho là khiến ông Hát tử vong là Phạm Văn Bảy, 34 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, ngày bốn tháng 4, ông Hát đến nhà một người bạn tại thôn Bình Minh.
xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng để nhậu.
Trong cuộc nhậu này cũng có Phạm Văn Bảy.
Khi tất cả đã ngà say, mọi người bắt đầu hát karaoke.
Trong lúc hát, giữa ông Hát và Bảy xảy ra mâu thuẫn.
Lời qua tiếng lại, hai người đã lao vào ẩu đả.
Sau đó Bảy dùng chiếc nồi bằng kim loại tấn công ông Hát.
Bị tấn công, nạn nhân ngã gục xuống nền nhà.
Thấy vậy mọi người đã đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, chiều 5 tháng 4 ông Hát đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang làm việc với Bảy để làm rõ vụ việc.
Ngày 5 tháng 4, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Cơ quan này vừa bắt quả tang nhóm đối tượng trộm chó và tiêu thụ chó trộm.
Theo thông tin, trong khi đi tuần tra, đội nghiệp vụ công an huyện Thanh Bình.
Phát hiện tại nhà Trần Thị Hòa, 36 tuổi, ngụ xã Bình Thành.
Đang có hoạt động mua bán chó số lượng lớn.
Khi lực lượng chức năng ập vào kiểm tra.
Một trong hai đối tượng đang bán chó cho Hòa nhanh chóng lái xe bỏ chạy.
Đối tượng còn lại là Nguyễn Thanh Sang, 33 tuổi, ngụ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, bị bắt tại chỗ.
Lực lượng chức năng kiểm đếm tại hiện trường có 10 con chó, trọng lượng hơn 110 kg.
Qua công tác lấy lời khai nhanh, Sang thừa nhận hành vi trộm chó.
Đối tượng khai đồng bọn đã bỏ chạy tên Nguyễn Thanh Y, 24 tuổi, ngụ xã Bình Thành.
Hòa cũng thừa nhận nhà mình là điểm tiêu thụ chó do các đối tượng trộm chó đưa đến bán.
Mới đây, các chuyên gia rà phá bom mìn đã xử lý an toàn quả bom nặng 230 kg sót lại sau chiến tranh.
Được phát hiện tại khu vực đông dân cư ở thành phố Đồng Hới, Quảng Bình.
Cụ thể, quả bom này được các chuyên gia giả phá bom mìn của dự án Mark Mines Advisory Group.
Phối hợp với lực lượng quân sự Quảng Bình xử lý an toàn trong ngày 5 tháng 4.
Đây là bom MK.
82 còn nguyên ngòi nổ, trọng lượng 230 kg, sót lại sau chiến tranh.
Các chuyên gia kỹ thuật của Mark nhận định quả bom có bán kính sát thương khoảng 1 km.
Sau khi thiết lập biện pháp an toàn, các chuyên gia của Mark tiến hành khảo sát và đánh giá kỹ lưỡng tình trạng quả bom.
Rất may quả bom được xác định đủ điều kiện di chuyển và đã được đưa về khu vực lưu kho an toàn.
Chờ hủy nổ tập trung theo quy định.
Được biết quả bom này do công nhân lái máy múc phát hiện khi đang thi công công trình.
Tại phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới vào chiều bốn tháng 4.
Quả bom nằm sát bờ kè sông Nhật Lệ, nơi có mật độ dân cư cũng như xe cộ qua lại dày đặc.
Đây cũng là nơi tàu bè của ngư dân neo đậu hàng ngày.
Tối 5 tháng 4, đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động cán bộ.
Chiến sĩ phối hợp với các lực lượng và chính quyền địa phương tham gia chữa cháy rừng ngay trong đêm tại huyện Phú Lộc.
Cụ thể vào lúc 20 h ngày 5 tháng 4 tại khu rừng trồng tràm thuộc tổ dân phố An Cư Tây, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc xảy ra cháy rừng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ, chiến sĩ và phương tiện đến hiện trường.
Tham gia cùng các lực lượng và chính quyền địa phương chữa cháy.
Thời tiết những ngày qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế nắng nóng, nồm và hanh khô.
Cùng với lớp thực bì dày đã khiến đám cháy lan nhanh, làm hơn 1 hectare rừng tràm bị cháy.
Sau hơn 2 giờ nỗ lực, đến 21 h 35 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khoanh vùng.
Các lực lượng vẫn đang triển khai khống chế dứt điểm và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân cháy rừng là do người dân đốt lớp thực bì vô ý gây ra.
Ngày năm tháng 4, Bộ Nội vụ gửi công văn nêu ý kiến về đề xuất hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Theo đó, Bộ Nội vụ nhất trí với phương án của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nghỉ thêm ngày 29 tháng 4, bố trí làm bù sau để nối dài kỳ nghỉ 5 ngày liên tiếp.
Bộ Nội vụ thống nhất nội dung dự thảo văn bản báo cáo của Thủ tướng Chính phủ do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chuẩn bị.
Trước đó, Bộ Nội vụ nhận được văn bản của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc đề xuất hoán đổi ngày làm việc.
Dịp nghỉ lễ ngày chiến thắng 30 tháng 4 và ngày quốc tế lao động mùng 1 tháng 5.
Năm 2024, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4.
Thứ hai nằm giữa hai ngày nghỉ lễ và hai ngày nghỉ cuối tuần.
Do đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nêu ý kiến đề xuất hoán đổi ngày làm việc bình thường.
Ngày 29 tháng 4 chuyển sang làm bù ngày khác để dịp nghỉ lễ này nghỉ liên tiếp 5 ngày.
Chiều ngày 5 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Vinh Tân, thành phố Vinh, Nghệ An cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo đó, khoảng 8 giờ sáng ngày 5 tháng 4.
Chiếc xe tải chưa rõ danh tính tài xế đang lưu thông theo hướng cầu Cửa Tiền đi huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Khi đến đoạn đường Phạm Hồng Thái, phường Vinh Tân thì va chạm với xe máy mang nhãn hiệu Honda Way S màu đen xám.
Mang biển kiểm soát 37N4 53XX di chuyển cùng chiều.
Cú va chạm khiến cả xe máy lẫn người điều khiển phương tiện văng ra đường.
Người đàn ông điều khiển xe máy đã bị xe tải cán vào người tử vong tại chỗ.
Nạn nhân được xác định là ông Đinh VN, sinh năm 1963, chú xã Châu Nhân, huyện Hưng Nguyên.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cho biết các đơn vị nghiệp vụ vừa cùng người dân tiến hành hỗ trợ giải cứu ba người mắc kẹt trong vụ tai nạn lật xe đầu kéo.
Vào sáng sớm ngày 5 tháng 4 trên quốc lộ 279, đoạn qua xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên.
Thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày 5 tháng 4 trên quốc lộ 279.
Lúc đó xe đầu kéo chở cát di chuyển theo hướng từ Yên Bái đi huyện Bảo Hà thì mất lái lật xe.
Sau khi lật, phần đầu xe lao vào hộ lan, hư hỏng nặng, móp méo, ba người bị mắc kẹt trong cabin.
Danh tính những người này là NDL, NTD, LDK cùng ngụ Tuyên Quang.
Tiếp nhận tin báo về vụ việc, các lực lượng của tỉnh Lào Cai đã cùng người dân tham gia cứu hộ.
Đồng thời xử lý các vị trí dầu loang ra đường đảm bảo an toàn cho các phương tiện khác lưu thông.
Do bị mắc kẹt các mảnh vỡ trên xe đâm trúng dẫn đến chảy máu và đầu xe bị ép chèn chặt nên phải mất 2 tiếng.
Vừa cầm máu giảm đau, vừa sử dụng nhiều thiết bị để nâng kéo cưa cắt cabin hộ lan.
Lực lượng chức năng mới đưa được các nạn nhân ra ngoài.
Hai người bị nặng được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai cấp cứu.
Một người bị nhẹ cấp cứu tại phòng khám đa khoa huyện Bảo Hà.
Công an huyện Bảo Hà đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tiếp tục là thông tin về một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Theo đó, khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 4, tại khu vực ngã tư quốc lộ 46B, giao đường Nguyễn Sinh Cung, xã Nghi Thạch.
Xảy ra vụ va chạm giữa xe bồn biển kiểm soát 37C179XX chưa rõ danh tính tài xế.
Và xe máy 37H1 172XX do chị NTD 41 tuổi, chú xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc điều khiển.
Vụ tai nạn khiến người phụ nữ đi xe.
Máy bị thương nặng. Dù được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Thời điểm xảy ra tai nạn, nữ nạn nhân đang mang bầu. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được công an huyện Nghi Lộc điều tra.
Sáng ngày 5 tháng 4, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 ra quân xử lý tình trạng xe chở hàng cồng kềnh.
Đây là tuyến đường gần các khu chợ lớn và chợ đầu mối như chợ Đồng Xuân, chợ Long Biên.
Theo ghi nhận lúc 10 giờ, tổ công tác phát hiện xe máy biển kiểm soát 98H5 891XX do tài xế xe ôm công nghệ sinh năm 1982.
Quê Ninh Bình điều khiển chở hàng hóa vượt quá chiều dài quy định, gây nguy hiểm cho các phương tiện khác tham gia giao thông.
Ngay lập tức, tổ công tác đã áp sát yêu cầu nam tài xế dừng xe để kiểm tra.
Qua đo đếm, cảnh sát giao thông phát hiện món hàng người này chở trên xe vượt quá chiều dài quy định là 90 cm trên 55 cm.
Nam tài xế cho hay đang chở các cuộn vải đi giao cho khách.
Do chủ quan nên anh đã vi phạm luật giao thông đường bộ.
Với vi phạm này, anh V sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt 500.000 đồng.
Tổ trưởng tổ công tác cho biết, với những lỗi vi phạm kể trên, các tài xế có thể bị xử phạt 500.000 đồng.
Vị cán bộ cũng cho biết, trong thời gian tới, đơn vị sẽ tiếp tục tăng cường việc xử lý các trường hợp vi phạm chở hàng cồng kềnh vượt quá quy định.
Đây là những nguy cơ tiềm tàng gây ra các vụ tai nạn giao thông bởi hàng hóa của các lái xe sẽ gây cản trở giao thông.
Gây va chạm với phương tiện khác trong quá trình di chuyển trên đường.
Ngày 5 tháng 4, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Bộ Nội vụ đã giới thiệu gần 200 tài liệu lưu trữ gốc.
Trong khoảng hàng nghìn tài liệu lưu trữ để công chúng có điều kiện tiếp cận tìm hiểu về chiến dịch Điện Biên Phủ và Hội nghị Geneva.
Theo đó, đây là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mùng 7 tháng 5 1954, mùng 7 tháng 5 2024 và 70 năm ngày ký Hiệp định Geneva.
Về đình chỉ chiến sự ở Việt Nam 21 tháng 7 1954, 21 tháng 7 2024.
Về chiến dịch Điện Biên Phủ, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 đang lưu trữ hàng ngàn trang tài liệu với nội dung tái hiện lại hoàn cảnh lịch sử.
Quá trình chỉ đạo, sự chuẩn bị chiến dịch, diễn biến và kết quả ý nghĩa của chiến dịch.
Quá trình nhân dân cả nước phối hợp cùng chiến trường Điện Biên Phủ, dư luận và tình cảm bạn bè quốc tế về chiến dịch.
Chính sách của Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với các thương bệnh binh và với các hàng binh.
Cùng với đó là tài liệu về các sự kiện quan trọng của đất nước, tạo cơ sở để đấu tranh về mặt ngoại giao.
Tiến tới sự thành công của Hội nghị Geneva năm 19.
Ngoài các tài liệu giấy, trung tâm còn có nguồn tài liệu phong phú hết sức quý giá là ảnh và các thước phim tư liệu.
Được các phóng viên đài báo nước ngoài cung cấp qua quá trình hợp tác trao đổi thông tin.
Đối với các tài liệu lưu trữ về Hội nghị Geneva về lập lại hòa bình ở Đông Dương năm 1954.
Trung tâm lưu trữ những tài liệu hình ảnh về hoàn cảnh lịch sử, diễn biến, kết quả của Hội nghị Geneva.
Tác động vào quá trình thực thi hiệp định, dư luận thế giới đối với Hiệp định Geneva.
Đặc biệt, nhiều bản tuyên bố về lập trường, quan điểm của các bên tham gia hội nghị.
Về sự ủng hộ của bạn bè quốc tế đối với Việt Nam, phản ánh một cách sinh động về diễn biến của Hội nghị Geneva.
Từ nguồn tư liệu này, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 đang phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quân sự.
Sở Nội vụ tỉnh Bắc Giang, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội tổ chức các hoạt động trưng bày, triển lãm, xuất bản sách.
Đặc biệt, trung tâm đang phối hợp với Trung tâm Lưu trữ Quốc gia Pháp, Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Tổ chức triển lãm quan hệ Việt Nam Pháp từ Điện Biên Phủ đến đối tác chiến lược.
Từ nguồn tài liệu của nhiều cơ quan tổ chức nhằm góp phần lưu giữ và giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ mai sau.
Ngày 5 tháng 4, Trấn Thành bất ngờ gây chú ý khi chia sẻ thông tin doanh thu của phim Mai ở thị trường quốc tế.
Theo đó, chỉ sau 2 tuần công chiếu tại Bắc Mỹ và châu Âu, tác phẩm đã đạt được doanh thu khoảng 2 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 50 tỷ đồng.
Cụ thể, ở Bắc Mỹ, phim thu về 1,66 triệu USD doanh thu, còn tại châu Âu là 341.000 USD.
Với thành tích này, phim của Trấn Thành trở thành bộ phim Việt Nam đầu tiên có doanh thu cao nhất mọi thời đại ở hai châu lục.
Ra mắt thị trường quốc tế từ ngày 22 tháng 3, phim Mai được công chiếu tại gần 200 rạp trên 9 quốc gia và vùng lãnh thổ như Mỹ, Canada, Anh, Đức, Cộng hòa Séc, Slovakia.
Bước sang tuần công chiếu thứ ba, phim hiện có tổng doanh thu phòng vé toàn cầu là 23 triệu USD.
Trước đó, phim Mai đã vượt Nhà bà nữ để trở thành bộ phim điện ảnh có doanh thu cao nhất Việt Nam chỉ sau 21 ngày khởi chiếu với 480 tỷ đồng.
Sau 27 ngày khởi chiếu, phim Mai đã cán mốc 500 tỷ đồng.
Như vậy, top 3 bộ phim điện ảnh Việt Nam có doanh thu phòng vé cao nhất mọi thời đại tính đến thời điểm này đều thuộc về đạo diễn Trấn Thành, là bộ phim Bố Già 427 tỷ đồng, Nhà bà nữ 475 tỷ đồng và Mai 520 tỷ đồng.
Từ khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời, Hồng Loan, con gái ruột của ông Hoàng Cải Lương, được nhiều khán giả yêu thương hết lòng ủng hộ.
Dù giọng hát của cô có thể không chuyên nghiệp, mùi mẫn như bà, tuy nhiên gần đây Hồng Loan nhận được lời mời lưu diễn ở Úc vì khán giả quý mến.
Mong muốn được gặp mặt con gái của cố nghệ sĩ đình đám.
Trên trang cá nhân, con gái ruột của ông Hoàng Cải Lương thường xuyên cập nhật những hình ảnh trong chuyến lưu diễn ở Úc.
Hồng Loan cho biết, đây là lần đầu tiên cô xuất ngoại và sẽ biểu diễn phục vụ khán giả xa quê trong khoảng 2 tuần.
Không chỉ có khán giả trong nước, Hồng Loan còn được nhiều fan ở hải ngoại yêu thương và ủng hộ khi cô có chuyến lưu diễn ở xứ chuột túi.
Sau đêm diễn, con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh khoe những món quà nhận được từ khán giả ở Úc như gấu bông.
Phong bao lì xì, tiền mặt.
Hồng Loan viết trên trang cá nhân: Lộc tổ và các món quà với tình thương yêu của cô chú anh chị tại nước Úc đã yêu thương dành tặng cho con.
Dạ, con luôn biết ơn và trân quý tình yêu thương của đại gia đình đã yêu thương ba và con.
Đêm nay là đêm con vui ấm áp hạnh phúc nhất, con xin chân thành cảm ơn đại gia đình rất nhiều.
Không chỉ ca hát, trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, Hồng Loan còn khiến nhiều khán giả bất ngờ khi đóng phim điện ảnh Sáng đèn.
Phim lấy đề tài về sân khấu cải lương và con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh xuất hiện ở vài phân đoạn nhỏ.
Thưa quý vị, tiếp nối thành công của ba mùa sự kiện trước, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã tổ chức lễ hội ẩm thực Pháp năm 2024.
Được biết, lễ hội diễn ra từ tối ngày 5 tháng 4 đến hết ngày 7 tháng 4 tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Phát biểu tại lễ khai mạc tối 5 tháng 4, Đại sứ Pháp tại Việt Nam Olivier Brochet cho biết.
Ông rất vui mừng khi một sự kiện kết nối quan hệ tình hữu nghị giữa Việt Nam và Pháp được tổ chức tại.
Địa điểm mang tính biểu tượng của thành phố Hà Nội.
Đại sứ Pháp tại Việt Nam cũng gửi lời cảm ơn tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã tin tưởng và hỗ trợ Đại sứ quán tổ chức sự kiện này.
Lễ hội lần này được tổ chức xoay quanh khẩu hiệu Hương vị ẩm thực sắc màu thể thao nhằm tập trung quảng bá cho Thế vận hội Olympic và Paralympic Paris năm 2024.
Với 80 gian hàng, ban tổ chức mong muốn mang tới cơ hội dạo chơi nước Pháp cho người dân tại thủ đô Hà Nội.
Với các hoạt động khám phá nông sản, văn hóa, thể thao tại không gian rộng 12.000 m2 nằm trong công viên Thống Nhất.
Qua đó quảng bá văn hóa ẩm thực Pháp, mang những di sản tinh hoa đến gần người dân Hà Nội.
Tại lễ hội, khách tham quan sẽ được thưởng thức nhiều sản phẩm đặc sản của nước Pháp như phô mai, sữa và bơ cao cấp.
Mứt hoa quả, sô cô la, các loại bánh ngọt và bánh nướng cao cấp, hay rượu vang đến từ các nhà hàng và thương hiệu lâu đời trên thị trường như Le Table Hanoa.
Khu vực làng thể thao là điểm nhấn đặc biệt trong chương trình năm nay để cổ vũ cho Olympic Paris năm 2024.
Được tài trợ bởi tập đoàn Decathlon, cũng là đối tác của Olympic Paris năm 2024, làng thể thao có nhiều trò chơi hấp dẫn như thi đấu bóng rổ, bắn cung, cầu lông, golf.
Khách tham quan sẽ nhận được nhiều phần quà hấp dẫn như ba lô, bình nước, túi rút hay các voucher mua hàng đến từ nhãn hàng thể thao hàng đầu nước Pháp.
Song song với các chương trình ẩm thực, thể thao, lễ hội sẽ có màn biểu diễn nghệ thuật hấp dẫn đến từ ca sĩ Hoàng Dũng, chủ nhân của hàng loạt hit như Nàng thơ, Đôi mươi, Đôi lời tình ca.
Chương trình có sự xuất hiện của nhiều nhân vật đặc biệt như cặp đôi Ninh Dương Story, nhà sáng tạo nội dung hài hước Việt Anh, Pipo và Putin, giao lưu cùng với du khách đến tham dự lễ hội ẩm thực Pháp năm 2024.
Tối ngày 5 tháng 4 tại làng sinh thái Hương Trà, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã chính thức khai mạc lễ hội Tam Kỳ.
Mùa Hoa Xưa 2023 và bán kết Hoa hậu Việt Nam thời đại năm 2024.
Với chuỗi sự kiện đặc sắc hấp dẫn, lễ hội thu hút hàng ngàn du khách bốn phương ghé thăm. Lễ hội Tam Kỳ mùa hoa sưa năm.
2024 với chủ đề Sắc xưa Hương Trà diễn ra từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 13 tháng 4 tại làng sinh thái Hương Trà, phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lễ hội năm nay có 20 sự kiện, hoạt động đặc sắc như lễ công bố quyết định và đón bằng công nhận cây di sản Việt Nam.
Đối với quần thể 9 cây xưa làng Hương Trà, khai hội làng Hương Trà, chương trình nghệ thuật với chủ đề Sắc xưa Hương Trà, bán kết cuộc thi Hoa hậu Việt Nam thời đại mùa 2000.
Ngoài ra còn có các hoạt động như ngày hội áo dài, chạy Olympic, đua thuyền rồng, trình diễn bài tròi.
Qua đó giới thiệu, quảng bá vẻ đẹp độc đáo của hoa xưa và các hoạt động khác nhằm phục vụ nhu cầu tham quan, du lịch trải nghiệm.
Lễ hội hướng đến xây dựng thương hiệu Tam Kỳ thành phố Hoa Sưa Vàng.
Gắn với việc hình thành khu du lịch sinh thái Hương Trà, thúc đẩy hoạt động du lịch, đưa Tam Kỳ trở thành điểm đến hấp dẫn du khách.
Cũng trong sáng mùng 5 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ tổ chức lễ công bố quyết định và đón bằng công nhận cây di sản Việt Nam đối với quần thể 9 cây giáng hương ấn, tên thường gọi ở địa phương là cây sưa tại làng Hương Trà, phường Hòa Hương.
Phát biểu tại đêm khai mạc lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa 2024, ông Hồ Quang Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, lễ hội là cơ hội để thành phố Tam Kỳ tiếp tục giới thiệu các sản phẩm du lịch xanh, du lịch sinh thái, từng bước hình thành chuỗi sản phẩm du lịch ở phía Nam tỉnh Quảng Nam.
Sau phần khai mạc lễ hội Tam Kỳ mùa hoa xưa năm 2024 là chương trình nghệ thuật với chủ đề Sắc xưa hương trà và bán kết Hoa hậu Việt Nam thời đại năm 2024. 42.
Thí sinh Hoa hậu Việt Nam thời đại năm 2024 bước vào phần thi trình diễn trang phục áo tắm, phần thi trình diễn áo dài truyền thống, phần thi trang phục dạ hội.
Ban giám khảo sẽ chọn 40 thí sinh xuất sắc vào chung kết được diễn ra vào tháng 6 năm 2024.
Cuộc thi Hoa hậu Việt Nam thời đại năm 2024 được tổ chức 2 năm một lần, là nơi tôn vinh nét đẹp trẻ trung, năng động và cá tính của người phụ nữ trong thời đại mới.
Thưa quý vị, tình trạng các cột điện cõng trên mình dây điện.
Cáp viễn thông chằng chịt như mạng nhện, khiến người dân sống gần các khu vực này không khỏi thấp thỏm lo lắng trước nguy cơ xảy ra cháy nổ, nhất là đang trong giai đoạn cao điểm mùa nắng nóng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, năm 2024 có khả năng xảy ra khô hạn kéo dài tại khu vực Nam Bộ.
Cao điểm mùa khô diễn ra từ tháng 3 đến đầu tháng 5, nhưng năm nay xuất hiện nắng nóng khá sớm khi bắt đầu ngay từ cuối tháng 1 năm 2024 và có khả năng kéo dài thời gian hơn trung bình các năm trước.
Tại thành phố Cần Thơ, nhiệt độ vào ngày 5 tháng 4 dao động từ 32 đến 38 độ, thời tiết oi bức hành khô, tình trạng nắng nóng kéo dài, nền nhiệt tăng cao được các chuyên gia cảnh báo.
Rất dễ khiến vật liệu trở nên khô kiệt bén lửa. Việc sử dụng các thiết bị làm mát tăng cao dễ dẫn đến hiện tượng quá tải chập cháy.
Theo phản ánh của nhiều hộ dân, cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố, tình trạng các cột điện cõng trên mình dây điện, cáp viễn thông chằng chịt.
Cột dây thành búi to không chỉ gây mất mỹ quan đô thị mà còn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ mùa nắng nóng.
Ghi nhận tại tuyến đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, Hoàng Văn Thụ, Lê Thánh Tôn, Cách mạng tháng 8, dây điện, cáp viễn thông chằng chịt từ trên các cột điện.
Thậm chí nằm cạnh với nhà dân khiến nhiều người lo lắng.
Một chủ sạp trái cây tại phường Xô Viết Nghệ Tĩnh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Tình trạng dây điện, cáp viễn thông chằng chịt đã diễn ra lâu nay, nhiều lúc tôi rất sợ cột điện có thể ngã bất cứ lúc nào.
Thời tiết Cần Thơ mấy ngày nay nắng nóng, sợ nhất là các dây chập cháy hoặc ngã trúng người đi đường thì rất nguy hiểm.
Cũng cùng nỗi lo lắng này, một người dân sống tại quận Bích Kiều, thành phố Cần Thơ chia sẻ, gia đình bà thuê mặt bằng để buôn bán ở cạnh cột điện.
Đường dây đã mấy chục năm qua, thi thoảng lại thấy một vài sợi dây rơi xuống rất nguy hiểm.
Theo đó, người dân bày tỏ mong muốn các ngành chức năng sớm có biện pháp khắc phục để đảm bảo an toàn cho người dân.
Cánh đồng lúa An Nhất thuộc huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thời gian gần đây đang dần nổi lên bởi vẻ đẹp như tranh vẽ.
Thu hút được nhiều sự quan tâm của người dân đến ngắm cảnh, chụp hình và ngợi khen.
Những ngày này, nông dân ở xã An Nhất, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tất bật vào mùa gặt.
Trên cánh đồng lúa An Nhất, máy gặt đập liên hợp hoạt động hết công suất, xe chở lúa chở rơm chạy liên tục trên con đường giao thông quanh ruộng.
Bên cạnh đó, hoạt động khu ẩm thực quê trên con đường giao thông quanh cánh đồng An Nhất trở nên hot và nổi tiếng trên mạng xã hội.
Rất nhiều người dân du khách trong và ngoài tỉnh cứ chiều lại ghé tới khu ẩm thực thưởng thức các món ăn dân dã.
Có giá hợp lý cùng với khung cảnh cánh đồng lúa bát ngát mát mẻ.
Theo lãnh đạo xã An Nhất, địa phương có diện tích lúa lớn của huyện Long Điền.
Tổng diện tích gieo trồng vụ đông xuân của xã là 425 ha, trong đó 420 ha lúa, 5 ha đang trồng cây lâu năm, cây tràm cùng rau màu các loại.
Hiện lúa đang thu hoạch với hơn 80% diện tích, năng suất lúa bình quân ước tính đạt 7 đến 7,5 tấn trên một hectare.
Xã An Nhất có 583 hộ đang sản xuất lúa.
Năm nay, lúa được mùa nhưng giá thì thấp hơn so với năm trước một chút.
Nhờ có đường giao thông thuận lợi nên việc vận chuyển lúa rơm của người dân thuận lợi hơn rất nhiều.
Cũng nhờ cánh đồng lúa An Nhất được quảng bá nhiều mà con đường giao thông quanh cánh đồng lúa khang trang sạch đẹp với vạch kẻ đường, biển báo, đèn chiếu sáng bằng năng lượng mặt trời.
Được biết, con đường quanh cánh đồng lúa ở xã An Nhất có chiều dài hơn 2 km, tổng chi phí hơn 10 tỷ đồng, được đầu tư bằng vốn ngân sách tỉnh và huyện Long Điền trong chương trình nông thôn mới.
Trước đây con đường quanh ruộng vốn đã thuận lợi cho người dân làm ruộng, vận chuyển thu hoạch lúa, nhưng mới đây được tỉnh và huyện quan tâm, tuyến đường này được nâng cấp rộng và đẹp hơn.
Trên địa bàn huyện Long Điền nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung, các tuyến đường nội đồng, hệ thống kênh mương dẫn nước đã và đang được nâng cấp, mở rộng để thuận lợi nhất cho người nông dân.
trên địa bàn huyện long điền nói riêng và tỉnh bà rịa vũng tàu nói chung các tuyến đường nội đồng hệ thống canh mường dẫn nước đã và đang được nâng cấp rộng để thuận lợi nhất cho người nông dân